Tại tỉnh Đắk Lắk, cán bộ, chiến sĩ và nhân dân các dân tộc của tỉnh trang trọng tổ chức lễ.
Giỗ Tổ Hùng Vương tại di tích lịch sử văn hóa Đình Lạc Giao thuộc thành phố Buôn Ma Thuột.
Trong không khí thiêng liêng, trang trọng, các đồng chí lãnh đạo Đảng, chính quyền và nhân dân.
Các dân tộc tỉnh Đắk Lắk đã ôn lại lịch sử hào hùng của các vị vua hùng thời dựng nước.
Lịch sử đấu tranh giành độc lập dân tộc, thống nhất đất nước và xây dựng chủ nghĩa xã hội ngày nay.
Với lòng thành kính tri ân hướng về nguồn cội, mọi người đã dâng hương, dâng lễ, báo công.
Về những thành tựu trong phát triển kinh tế xã hội trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk đã đạt được trong thời gian qua.
Tiếp tục phát huy truyền thống đại đoàn kết, xây dựng tỉnh Đắk Lắk ngày càng giàu đẹp.
Văn minh, hiện đại, xứng đáng là con cháu Lạc Hồng.